Hiện nay toàn bộ diện tích ngô vụ xuân trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xuất hiện sâu keo mùa thu.
Đây là loại sâu mới xuất hiện và có sức tàn phá mạnh trên 80 loại cây trồng.
Sâu keo mùa thu phát triển, gây hại nặng ở những diện tích ngô non từ 5 đến 10 lá với mật độ trung bình từ 3 đến 5 con một cây.
Đây là loài sâu nếu nhìn thoáng qua sẽ dễ nhầm tưởng là sâu đục thân.
Về hình dáng, sâu keo mùa thu có đặc điểm trên đầu có hình chữ G.
Sâu keo mùa thu có khả năng sinh sản và lây lan nhanh.
Loại sâu này có thể phát tán theo gió với phạm vi lên tới hàng trăm km.
Khi bị sâu keo, sâu non của sâu keo mùa thu gây hại.
Thì nó tạo ra những cái vết ô vuông hoặc hình chữ nhật màu trắng như này.
Nó sẽ ăn khuyết cái màu xanh của lá, nó chỉ để lại một cái lớp biểu bì.
Thì nó tạo thành màu trắng như này.
Thì đây là điều cái đặc điểm dễ nhận biết để xác định cái thời điểm phòng trừ.
Toàn tỉnh Hải Dương có hơn 1 hectare ngô vụ xuân, tập trung ở các huyện Cẩm Giàng, Nam Sách, Kim Thành, Thanh Miện.
Việc phòng trừ chỉ hiệu quả khi sâu keo mùa thu ở tuổi từ 1 đến 3, sau tuổi 3 sẽ khó phòng trừ.
Người dân đang sử dụng các thuốc đặc trị sâu đục thân để phun trừ loại sâu này.
Tri cục Bảo vệ thực vật tỉnh đang nghiên cứu quy trình kỹ thuật để phòng trừ hiệu quả.